Vào sáng ngày hôm nay, tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết là vừa có thêm một nạn nhân trong vụ sập tường đang thi công tại nhà máy chế biến thực phẩm thuộc công ty Savi Seafood Việt Nam, khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn tử vong.
Các y bác sĩ hiện nay vẫn đang nỗ lực cứu chữa 6 nạn nhân bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì vụ sập tường này đã khiến cho 5 người tử vong.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9 tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Savi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tường của nhà máy thì xuất hiện mưa rông gió mạnh làm bức tường đổ sập, gây ra tai nạn cho các công nhân đứng dưới.
Vụ tai nạn đã làm 5 người thiệt mạng và 6 người bị thương.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ việc và khắc phục sự cố.